Trước tình hình nhiệt độ liên tục giảm sâu, có nơi chỉ từ 1 đến 7 độ C, các trường học trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã chủ động cho học sinh nghỉ học.
Các giáo viên được phân công đến trực điểm trường để ngay khi thời tiết ấm lên sẽ vận động phụ huynh đưa các em trở lại lớp.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo, tỉnh Yên Bái đã cho học sinh, chủ yếu là bậc học mầm non, nghỉ học ở các huyện Mù Cang Chải, Trạm Tấu, Trấn Yên, Lục Yên, Văn Yên và Văn Chấn.
Ngành giáo dục Yên Bái chỉ đạo các trường học chủ động bám sát diễn biến thời tiết.
Nếu nhiệt độ quá thấp và không bảo đảm đủ các điều kiện cần thiết thì tạm dừng việc dạy và học cho học sinh nghỉ học.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Yên Bái, thì nhiệt độ tiếp tục giảm sâu và không khí lạnh tiếp tục tăng cường mạnh từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 5 tháng 2.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã có công văn chỉ đạo yêu cầu các xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh cần tuyên truyền, vận động nhân dân tự bảo vệ sức khỏe cho gia đình và vật nuôi.